Hiện nay, nạn hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng là một trong những vấn đề nhức nhối được người tiêu dùng và toàn xã hội đặc biệt quan tâm.
Hôm nay nhân ngày phòng chống hàng giả hàng nhái 29 tháng 11, hãy cùng chúng tôi nhìn lại thực trạng đấu tranh chống hàng giả hàng nhái ở nước ta trong thời gian qua.